Cùng với nhiều địa phương trong cả nước và trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 1.
Tỉnh Hải Dương và tỉnh Phú Thọ cũng đã phát động Ngày Chủ nhật đỏ năm 2019.
Vận động người dân tham gia hiến máu, đã có hàng nghìn đơn vị máu được tiếp nhận từ đợt vận động này.
Hiến máu cứu người là việc làm đáng trân trọng, cần thiết trong xã hội.
Thể hiện truyền thống thương người như thể thương thân của dân tộc.
Chính vì vậy, lễ phát động ngày Chủ nhật đỏ là sự kiện quan trọng.
Ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm kêu gọi các tầng lớp nhân dân tham gia hiến máu.
Khắc phục tình trạng thiếu máu hiện nay tại các bệnh viện.
Mỗi bạn đoàn viên thanh niên sẽ là một tình nguyện viên hiến máu.
Là một tuyên truyền viên tích cực, tuyên truyền sâu rộng đến các tầng lớp nhân dân.
Mục đích, ý nghĩa của việc hiến máu tình nguyện và tác dụng của máu trong cấp cứu người bệnh.
Tại buổi lễ phát động đã thu được hơn 171 đơn vị máu.
Tại Phú Thọ, trong 2 ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 1.
Đã đồng loạt diễn ra các hoạt động hiến máu nhân đạo.
Hưởng ứng chương trình Ngày Chủ nhật đỏ với sự tham gia của hơn 1.000 đoàn viên thanh niên.
Dự kiến sẽ thu được 500 đơn vị máu.
Với thông điệp hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi.
Chương trình Ngày Chủ nhật đỏ đã góp phần nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của đoàn viên thanh niên về mục đích, ý nghĩa cao đẹp của việc hiến máu cứu người.
Qua đó động viên khuyến khích đông đảo người dân hưởng ứng tích cực hoạt động xã hội ý nghĩa này.